Ông Ibrahim Kalin, người phát ngôn của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan, vào ngày 8 tháng 12 nhấn mạnh rằng.
Nga và phương Tây phải đạt được những thỏa thuận mới về trật tự thế giới, vốn sẽ giúp giảm bớt căng thẳng trên toàn cầu.
Hãng thông tấn nhà nước Anadolu dẫn lời ông Kalin cho hay, nhân loại cần một sự phân bổ lực lượng mới trên vũ đài thế giới.
Sẽ không thể đảm bảo sự cân bằng, trong đó tất cả các quốc gia đều cảm thấy an toàn nếu không loại bỏ nguyên nhân gốc rễ của cuộc chiến Ukraine-Nga.
Nga và phương Tây phải đạt được những thỏa thuận mới về trật tự thế giới, điều này sẽ giúp loại bỏ căng thẳng trên toàn cầu.
Ông Kalin lưu ý rằng tư cách thành viên của Ankara trong Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO và sự tương tác chặt chẽ của Thổ Nhĩ Kỳ với phương Tây.
Không phải là rào cản đối với sự hợp tác với Nga, Trung Đông, Châu Phi hay Mỹ Latin.
Ông cũng nói thêm rằng việc Ankara.
Có quan hệ tốt đẹp với Nga không có nghĩa là sẽ nảy sinh căng thẳng trong quan hệ giữa nước này với Mỹ.